Tại trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn vừa xuất hiện hiện tượng nhiều học sinh, giáo viên bị ốm với các triệu chứng như ho, sốt, đau đầu, sổ mũi, chưa rõ nguyên nhân.
Đến ngày hôm qua, toàn trường có 92 học sinh và giáo viên cùng bị ốm với các triệu chứng tương tự.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Kạn đã tiến hành khám lấy mẫu bệnh phẩm, dấu hiệu lâm sàng, dịch tễ, điều trị bước đầu cho thấy đây là ổ dịch nghi ngờ dịch cúm.
Để làm rõ chủng cúm, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật đã gửi 7 mẫu bệnh phẩm đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm chẩn đoán.
Đến chiều nay, chưa có trường hợp nào có dấu hiệu bệnh tăng nặng và biến chứng nguy hiểm. Một số trường hợp đã ổn định sức khỏe, trở lại học tập bình thường.
Trung tâm cũng hướng dẫn cho giáo viên, học sinh nhà trường các biện pháp phòng chống bệnh cúm khi có triệu chứng bệnh, cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và xử trí kịp thời, tránh dịch lây lan rộng.